Sau va quẹt giao thông, hai cha con Nguyễn Tuấn Hào và Nguyễn Hoàng Gia Bảo.
Chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã mang theo hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả là cả hai cha con đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam 4 tháng.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Thi Đức Long, chú cùng địa phương.
Theo kết quả điều tra ban đầu, chiều ngày 22 tháng 4, trong lúc điều khiển xe máy trên đường Hoàng Diệu.
Thành phố Buôn Ma Thuột, Hào và anh Long xảy ra va chạm giao thông nhẹ.
Hai bên sau đó cãi vã và Long có dùng tay đấm vào mặt Hào.
Chiều cùng ngày thấy cha mình có vết thương ở mặt, Bảo đã cầm theo dựa cùng cha đi tìm Long để trả thù.
Gặp Long, Bảo cầm dựa lao vào chém tới tấp 9 nhát vào người Long.
Còn Hào cũng lao vào cầm ghế để đánh Long.
Khiến nạn nhân gặp đa chấn thương ở vùng đầu và tay, phải nhập viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật 8%.
Còn tại Hà Nam, một vụ giải quyết mâu thuẫn khác cũng khiến cho ba người bị thương tích.
Còn hai đối tượng là Nguyễn Quang Hiếu và Nguyễn Hồng Sơn đã bị công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam ra quyết định khởi tố.
Ngày 18 tháng 6, ngay sau khi nhận được tin báo của Công an phường Đồng Văn về việc tại cổng công ty WNC.
Khu công nghiệp Đồng Văn 3, phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên xảy ra vụ đánh nhau gây thương tích.
Lực lượng công an đã nhanh chóng điều tra làm rõ hai đối tượng Hiếu và Sơn có hành vi cố ý gây thương tích cho ba nạn nhân.
Tại cơ quan công an, Hiếu và Sơn khai nhận do cùng làm công nhân tại công ty, trong quá trình làm việc đã xảy ra mâu thuẫn nên hẹn nhau ra cổng công ty để đánh nhau.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Duy Tiên đang điều tra mở rộng, xử lý các đối tượng còn lại theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lâm Đồng và Công an huyện Đạ Tẻ vừa triệt phá thành công một đường dây gồm hai đối tượng.
Có hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép một bánh heroin.
Phan Văn Long, 34 tuổi và Hoàng Thanh Nghị, 41 tuổi, bị bắt quả tang đang mua bán một bánh heroin.
Tại cơ quan công an, Long khai nhận mang một bánh heroin đến giao cho Nghị theo đơn đặt hàng có trị giá 190 triệu đồng.
Được biết, Nghị từng có tiền án về tội hiếp dâm.
Trong quá trình chấp hành án, Nghị lại tham gia mua bán trái phép chất ma túy trong trại và bị tuyên phạt thêm 9 năm tù.
Gần 200 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Bình đã bất ngờ đột kích kiểm tra tại cơ sở karaoke Thiên Đường 2.
Tại thành phố Đồng Hới và đã phát hiện tại 8 phòng hát có 39 đối tượng đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ nhiều bộ dụng cụ dùng để sử dụng.
Ma túy và một số thuốc dạng viên và tinh thể màu trắng mà các đối tượng khai nhận là ma túy dạng ketamin.
Qua test nhanh phát hiện có 37 trường hợp dương tính với các chất ma túy.
Đấu tranh ban đầu, các đối tượng đều khai nhận hành vi mua bán hoặc tổ chức sử dụng ma túy.
Đa số các đối tượng đều còn trẻ tuổi và sinh sống trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ 42 đối tượng có liên quan để tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau 85 ngày đêm vào cuộc điều tra.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng và các lực lượng liên quan của công an tỉnh đã thu thập đầy đủ chứng cứ.
Đồng thời tiến hành khởi tố 3 bị can trực tiếp gây ra vụ chặt hạ hàng trăm cây thông trên địa bàn thành phố Đà Lạt, gây bức xúc trong dư luận.
Từ tin báo của người dân, lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng phát hiện hàng trăm cây thông ba lá.
Thuộc rừng phòng hộ tại các lô A, B, khoảnh 15, tiểu khu 144B.
Lâm phần dưới sự quản lý của Ban Quản lý rừng Lâm Viên.
Bị các đối tượng cưa hạ ngổn ngang.
Qua khám nghiệm, cơ quan chức năng xác định diện tích rừng bị tàn phá tác động hơn 2 hectare.
Với trên 400 cây thông ba lá bị cưa hạ.
Chưa kể hiện trường vẫn còn hơn 100 cây thông ba lá khác đang trong tình trạng vàng lá.
Chết đứng vì bị ken gốc, bị đầu độc bằng chất độc không thể phục hồi.
Số đối tượng đánh giá và thực hiện hành vi rất là rộng.
Trong cái giai đoạn mà đấu tranh triệt phá chuyên án.
Chúng tôi phải soát xét, lập danh sách.
Và xác minh trên 100 đối tượng.
Do vậy cái lực lượng để tiến hành hết sức là nhiều công việc và phức tạp.
Cái thứ hai nữa là về cái phương thức thủ đoạn của các đối tượng hết sức là tinh vi.
Thời gian chủ yếu cưa hạ vào ban đêm, khoảng thời gian vào 12 giờ đêm đến 2-3 giờ sáng.
Cái thứ ba nữa là công cụ phương tiện rất là hiện đại.
Chúng sử dụng cưa máy có, sử dụng cưa điện có.
Thì để ngăn chặn sự phát hiện.
Sau nhiều ngày đêm trinh sát, đến ngày 9 tháng 8 năm 2000.
Lực lượng công an xác định Lê Thị Minh là đối tượng chủ mưu của vụ phá rừng.
Các đối tượng còn lại là đồng phạm, trong đó Dương Kim Hà quê Hà Tĩnh.
Tạm trú tại phường 12 thành phố Đà Lạt và vợ là Bùi Thị Huyền tham gia vai trò đắc lực.
Thời gian nhóm đối tượng này thực hiện hành vi cưa hạ rừng thông.
Diễn ra từ khoảng tháng 9 năm 2021 đến tháng 5 năm 2022.
Các đối tượng cũng đã khai nhận.
Mục đích hủy hoại rừng là để lấy đất sản xuất nông nghiệp.
Hiện cơ quan điều tra đã khởi tố Lê Thị Minh, Dương Kim Hà để điều tra cùng về tội hủy hoại rừng.
Riêng Bùi Thị Huyền bị khởi tố với tội danh trên nhưng được cho tại ngoại vì đang nuôi con nhỏ.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng đã xác định củng cố hồ sơ để xử lý 4 đối tượng khác.
Là người trực tiếp cưa hạ thông trái phép.
Đồng thời, các cơ quan liên quan cũng đã và đang xem xét xử lý trách nhiệm.
Của các tổ chức cá nhân được giao quản lý bảo vệ rừng lại để mất rừng.
Tiếp tục các thông tin.
Đáng chú ý khác, vào trưa ngày 2 tháng 9, nhóm bạn gái rủ nhau đến khu vực thác nước Pa Sa Lào.
Xã Ba Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên để chơi.
Và trong lúc vui chơi thì hai em gái sinh năm 2008, trú tại tỉnh Điện Biên.
Đã không may rơi xuống suối và bị cuốn trôi mất tích.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Ba Thơm đã phối hợp với các đội nghiệp vụ công an huyện Điện Biên.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Và các lực lượng chức năng có mặt tại hiện trường tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Hàng trăm người đã tham gia tìm kiếm dọc hai bên bờ suối dài hàng chục km.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Cũng đã triển khai người nhái và thiết bị lặn tìm xuyên đêm.
Cho đến thời điểm hiện tại vẫn chưa tìm được hai cháu bé.
Và các tổ công tác vẫn đang nỗ lực triển khai tìm kiếm.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Trong 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Vụ tai nạn giao thông khiến 23 người tử vong và 20 người bị thương.
Trong ngày hôm qua, mùng 2 tháng 9, toàn quốc xảy ra 16 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 10 người, bị thương 11 người, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Tai nạn giao thông không tăng về số vụ, số người bị thương.
Nhưng lại tăng về số người chết so với cùng kỳ dịp nghỉ lễ Quốc khánh năm hai nghìn hai mươi.
Nguyên nhân khách quan là do kỳ nghỉ lễ năm 2021 là thời điểm dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Cả nước đang thực hiện giãn cách xã hội. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,

Công an huyện Tháp mười tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Đinh Minh Sang, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại khóm 2, thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Nguyễn Văn Khánh sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp An Thạnh.
Xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp. Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành.
Tỉnh Đồng Tháp về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.